Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng cho biết đơn vị vừa bắt giữ đối tượng Trần Thị Hà.
Sinh năm 1988, trú tại thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa, về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là hai bánh heroin.
Theo đó, kiểm tra xe ô tô do tài xế Nông Ích Thành điều khiển di chuyển theo hướng huyện Quảng Hòa.
Thành phố Cao Bằng, tổ công tác phát hiện trên xe có đối tượng Trần Thị Hà.
Mang theo một ba lô màu đen bên trong chứa hai bánh heroin có khối lượng hơn 700 gram.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Hà khai nhận được thuê vận chuyển số ma túy trên.
Từ một người tên Phú sang Quảng Đông, Trung Quốc với giá 20 triệu đồng.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành triệt phá đường dây số đề với quy mô lớn.
Trước đó, lực lượng chức năng đã phát hiện tại nhà đối tượng Nguyễn Thị Hiền, chú phường An Khê.
Tổ chức đánh bạc bằng hình thức số đề và đã bắt giữ Hiền cùng Nguyễn Thị Thu Anh, chú quận Hải Châu.
Qua đấu tranh, Hiền khai nhận đường dây gồm có 5 người cầm cái.
Thông qua một ứng dụng trên điện thoại thông minh để nhận tịch từ các đầu mối bên dưới nhắn tin lên.
Nguyễn Hữu Toàn, 23 tuổi, chú quận Hải Châu, được thuê để nhận tịch, tổng hợp, đối chiếu kết quả xổ số.
Và mở bảng Excel tính toán số tiền thắng thua hàng ngày cho các nhà cái.
Mọi giao dịch đều được các đối tượng chuyển khoản ngân hàng.
Số tiền làm cái mỗi ngày xác định từ 500 đến 700 triệu đồng.
Tổng số tiền ước tính là trên 3 tỷ đồng.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Tấn Phát.
Sinh năm 1991, trú tại phường Mỹ Hòa và Nguyễn Thanh Hiền, sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi.
Chú phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên về để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra, do vợ Phát có mượn của Hồ Tấn Hữu, sinh năm 1900.
Chú phường Mỹ Phước, tp.
Long Xuyên một số tiền, Phát đã nhờ Hiền trở về nhà trọ.
Lấy một cây dao và một cây ba khúc cất giấu trong người.
Rồi cùng Hiền đến phòng trọ ở phường Mỹ Quý để gặp Hữu thỏa thuận việc trả tiền.
Nhưng Hữu không đồng ý nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Hậu quả dẫn đến xô xát và theo kết luận giám định pháp y.
Tỷ lệ tổn thương cơ thể do thương tích gây nên đối với Hữu là 18.
Cánh cổng sắt tại điểm trường mẫu giáo bất ngờ ngã đè lên hai em học sinh.
Khiến một em tử vong sau đó.
Một em bị thương nặng. Vụ việc xảy ra tại huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Thông tin ban đầu, khoảng 9 giờ 15 phút ngày 15 tháng 10.
Tại điểm trường mẫu giáo Măng Dí, huyện Trà Nam.
Xã Trà Nam, huyện Nam Trà My đã xảy ra vụ tai nạn.
Cánh cổng trường ngã đè lên hai em học sinh Hồ Thị Linh Kiêu và em Phạm Thị Thanh Huyền.
Cùng chú xã Trà Nam khiến hai em bị thương nặng.
Cả hai em được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Nam Trà My.
Sau đó chuyển xuống Bệnh viện Đa khoa Quảng Nam.
Tuy nhiên, đến khoảng 15 giờ cùng ngày, do vết thương quá nặng, em Kiêu đã tử vong.
Còn tại tỉnh Tây Ninh, lực lượng công an cũng vừa bắt giữ đối tượng thuê xe ô tô để đi bán ma túy.
Vào tối ngày 14 tháng 10, trên đường Huỳnh Công Giản thuộc phường 4.
Công an tp Tây Ninh bắt quả tang Lê Văn Thuận trú tại thị xã Hòa Thành.
Điều khiển xe ô tô 4 chỗ mang theo hai bịch ma túy để bán cho con nghiện.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Thuận, lực lượng công an thu giữ 110 viên thuốc lắc.
Qua làm việc ban đầu, đối tượng Thuận khai nhận thuê xe ô tô để đi mua số ma túy trên.
Tại huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh của một đối tượng không rõ lai lịch.
Sau đó mang về để sử dụng và bán lại cho các đối tượng khác kiếm lời.
Đối tượng Thuận từng có tiền sự về hành vi cố ý gây thương tích.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Xin chuyển sang những thông tin về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, Công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang cho biết đã khởi tố bắt tạm giam.
Đối tượng Châu Đình Kha sinh năm 1990, cư trú tại khu phố 2 thị xã Cai Lậy.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ, ngày 21 tháng 9, Kha đã dùng gạch ống và viên đá bê tông đuổi đánh.
Anh Võ Minh Luân, cư trú ấp 5 xã Long Trung, huyện Cai Lậy gây thương tích.
Tiếp đến ngày 24 tháng 9, Kha dùng ghế gỗ đánh Nguyễn Văn Toàn.
Sinh năm 1997, tạm trú cùng ấp gây thương tích.
Đến ngày 25 tháng 9, anh Luân và anh Toàn có đơn yêu cầu xử lý hình sự.
Đối với Châu Đình Kha.
Quá trình làm việc với cơ quan chức năng, Kha khai do trước đây khi anh Toàn.
Cho bạn mượn xe nhưng không trả nên nhờ Kha tìm giúp.
Kha tìm được xe của anh Toàn nhưng anh Toàn nói không nhờ Kha tìm xe.
Vì vậy Kha đón đường đánh anh Toàn.
Còn lý do đánh anh Luân là do anh Luân nợ tiền của người quen Kha.
Được biết, Kha là đối tượng đã có ba tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và cố ý gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận cho biết đã bắt tạm giam.
Bị can Lê Gia Phúc Vinh sinh năm 1993, thường trú tại xã Chí Công.
Huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra xác định do có sự quen biết với Hồ Tấn Ý.
Đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận khởi tố bắt tạm giam.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và biết trong tài khoản của Hồ Tấn Ý còn số tiền gần 180 triệu đồng.
Nên Lê Gia Phúc Vinh nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản.
Để thực hiện được ý đồ trên, Vinh đã sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử để xâm nhập lấy thông tin và lấy mã xác thực OTP.
Do ngân hàng cung cấp và số điện thoại mà Hồ Tấn Ý đã đăng ký các dịch vụ.
Tại ngân hàng và ví điện tử.
Với thủ đoạn trên, đối tượng Vinh đã nhiều lần xâm nhập vào ví điện tử.
Và tài khoản ngân hàng của Hồ Tấn Ý để chuyển tiền vào tài khoản cá nhân tiêu xài.
Tổng số tiền mà Vinh chiếm đoạt trong tài khoản của Hồ Tấn Ý tính từ ngày 28 tháng 10.
Đến ngày 5 tháng 11 năm 2020 là trên 175 triệu đồng.
Hành vi của Lê Gia Phúc Vinh đã cấu thành về tội sử dụng máy tính mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Sau khi thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách xã hội với các biện pháp phòng chống dịch.
Theo chỉ thị 18 từ ngày 1 tháng 10, số vụ tai nạn giao thông ở thành phố tăng lên.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 7 tháng 10.
Trên địa bàn thành phố đã xảy ra 32 vụ tai nạn giao thông.
Làm 12 người chết, so với cùng kỳ năm trước tăng 2 vụ, tăng 3 người chết.
Trong đó có 12 vụ tai nạn giao thông từ ít nghiêm trọng trở lên.
Với nguyên nhân chủ yếu là do người điều khiển phương tiện không chú ý quan sát.
Gây tai nạn giao thông và không giữ khoảng cách an toàn.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố đã lập biên bản xử lý 3.757 trường hợp vi phạm.
Nộp kho bạc nhà nước hơn 8 tỷ đồng.
Trước tình trạng này, phòng cảnh sát giao thông sẽ huy động tối đa lực lượng.
Tăng cường bố trí tuần tra kiểm soát công khai, hóa trang để xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Các quy định về phòng dịch và các hành vi vi phạm giao thông.
Hoang mang, lo lắng là tâm lý của rất nhiều người dân trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
thành phố Hà Nội khi liên tiếp bị các đối tượng xấu đột nhập vào nhà.
Cửa hàng tạp hóa để trộm cắp tài sản.
Sau khi nhận được đơn trình báo của người dân, Công an quận Hoàn Kiếm đã lập chuyên án.
Tích cực vào cuộc điều tra và bước đầu đã bắt giữ và làm rõ được một số nhóm đối tượng có liên quan.
Đây là hai đối tượng Đặng Hữu Thắng, 17 tuổi, trú tại Nghi Lộc, Nghệ An.
Và Nguyễn Duy Hà, 30 tuổi, trú tại Đông Anh, Hà Nội.
Vừa bị công an quận Hoàn Kiếm khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Bước đầu, cơ quan công an đã làm rõ được 6 vụ, tăng vật thu giữ là hơn 30 chiếc điện thoại. Đầu tiên là khoảng.
Thời gian từ 12 giờ đến 4 giờ sáng là tôi thực hiện hành vi trộm cắp là vào khoảng thời gian đó.
Còn tôi đi lang thang, trong khoảng thời gian mà tôi đi lang thang.
Có cửa nhà nào mở là tôi trèo vào, có nhà thì nằm gần cột điện, tôi trèo từ cột điện.
Có nhà nằm gần cây, tôi trèo từ cây.
Còn có nhà là tôi trèo trực tiếp từ cửa lên nhà luôn ạ.
Đi lục tất cả các phòng, có thứ gì có được tiền thì con lấy thứ đó.
Do lợi dụng dịch bệnh, đường phố vắng vẻ cho nên là đã lang thang về đêm.
Để trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của đối tượng Thắng là leo trèo từ các cây ở trước cửa nhà cao tầng.
Hoặc từ các cây cột điện.
Sau đó thì đột nhập vào nhà dân và đi các phòng.
Và tìm tài sản, lục lọi tài sản.
Nếu thấy gì sơ hở thì đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Đối tượng móc nối với cả một đối tượng tiêu thụ tài sản ở trên địa bàn Hà Nội.
Và chủ yếu là bán cho cái đối tượng tiêu thụ đấy số tang vật mà đối tượng trộm cắp được.
Bốn đối tượng này vừa bị công an quận Hoàn Kiếm tạm giữ hình sự.
Để điều tra về hành vi trộm tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do tình hình dịch bệnh.
Đường phố vắng vẻ nên đã giả vờ và mua hàng tại các cửa hàng tạp hóa.
Rồi lợi dụng sơ hở của chủ cửa hàng để trộm tài sản.
Với thủ đoạn này, các đối tượng đã thực hiện chót lọt 5 vụ trộm tài sản.
Trên địa bàn quận trong thời gian qua.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh kéo dài, Công an quận Hoàn Kiếm cũng nhận định.
Trong thời gian tới, tình hình hoạt động của tội phạm hình sự.
Sẽ có chiều hướng gia tăng.
Do đó, công an quận đã xây dựng kế hoạch, các phương án tập trung đấu tranh.
Với các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm trộm tài sản. Trên cơ sở triển khai các giải pháp, biện pháp mà theo chỉ đạo của Bộ Công an cũng như công an thành phố và đặc biệt công an quận đề ra, thì lực lượng cảnh sát hình sự kết hợp với công an phường.
Tổ chức các biện pháp đấu tranh. Thì dự báo thì trong thời gian tới thì diễn biến của tội phạm nói chung và tội phạm chiếm đoạt tài sản nói riêng, trong đó tội phạm trộm cắp thì tiếp tục có diễn biến phức tạp. Trước hết thì cũng đề nghị người dân là nâng cao cái cảnh giác phòng ngừa.
Tăng cường các biện pháp về đấu tranh để sao mà ngăn chặn và bắt giữ xử lý các đối tượng.
Có hành vi phạm tội để đảm bảo được an ninh trật tự trên địa bàn.
Góp phần vào thực hiện thắng lợi các mục tiêu kép về phát triển kinh tế xã hội.
Cũng như là công tác phòng chống dịch covid sớm góp phần đưa cuộc sống của người dân.
Cũng như là các mọi mặt đời sống kinh tế xã hội là trở lại cái trạng thái hoạt động bình thường mới.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng dự báo từ nay đến cuối năm.
Tình hình tội phạm sẽ có diễn biến phức tạp với phương thức, thủ đoạn hoạt động.
Ngày càng tinh vi, do đó bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng công an.
Người dân cũng cần nâng cao ý thức tự phòng, tự bảo quản tài sản của mình.
Không tạo cơ hội cho các đối tượng lợi dụng dịch bệnh để phạm tội.
Trước tình hình mưa bão, lũ quét và sạt lở đất đã và đang diễn ra.
Tại các tỉnh thành trong cả nước, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an tỉnh Đồng Nai đã chủ động triển khai lực lượng phương tiện.
Cũng như các giải pháp trong công tác cứu hộ, cứu nạn giúp giảm thiểu thiệt hại.
Về người và tài sản nếu xảy ra trên địa bàn của tỉnh.
Mưa lớn dẫn đến ngập lụt những ngày qua trên địa bàn thành phố Long Khánh.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Long Khánh.
Đã có mặt kịp thời để hỗ trợ nhân dân.
Cũng như những năm trước, Công an thành phố Long Khánh đã triển khai các giải pháp như.
Xây dựng các phương án ứng phó thiên tai, diễn tập, tuyên truyền trong nhân dân. Là tăng cường dự báo tình hình, duy trì những kết quả đạt được, đa dạng hóa công tác tuyên.
Truyền đảm bảo an toàn các khu dân cư, đảm bảo thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ.
Khi có tình huống xảy ra, tham mưu thực hiện tốt các chỉ đạo hướng dẫn.
Của các cơ quan cấp trên trong lĩnh vực ứng phó thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn và triển khai thực hiện có hiệu quả.
Bên cạnh đó, về phương tiện và con người.
Chúng tôi luôn luôn sẵn sàng và ứng trực để đảm bảo cái nhiệm vụ khi có sự cố xảy ra.
Theo số liệu của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ.
Công an Đồng Nai, năm 2020 trên địa bàn tỉnh xảy ra 3 vụ xe ô tô bị nước cuốn trôi.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng có mặt cứu được 15 người cùng tài sản.
Riêng năm 2021 đã làm thiệt hại một xe ô tô bị cuốn xuống suối.
Dự báo tình hình mưa bão năm nay hết sức phức tạp.
Do vậy, ngoài việc chuẩn bị về con người.
Phương tiện thì công tác chủ động để giảm thiểu thiệt hại của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an Đồng Nai đã được bố trí sẵn sàng. Cảnh sát phòng cháy cứu nạn cứu hộ đã tham mưu cho ban lãnh đạo công an tỉnh văn bản chỉ đạo đối với lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy.
Công an các huyện, thành phố kiểm tra các khu vực trọng yếu đê, đập đê, hồ ao và có nhiều các khu vực tức là có thể xảy ra lũ quét, lũ cuốn. Cũng theo Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an Đồng Nai.
Trước mỗi đợt mưa lớn và kéo dài hay có bão, nếu công tác dự báo chính xác và kịp thời.
Để các lực lượng chức năng và người dân lên phương án ứng phó sẽ giảm được nhiều thiệt hại.
Đối với người dân, thứ nhất là thường xuyên theo dõi về thông tin dự báo thời tiết.
Khi mà có các hiện tượng mưa lớn, sấm sét thì lưu ý là chúng ta phải.
Nên di chuyển tránh xa các khu vực ví dụ như là có cây cao.
Khu vực có kim loại nhiều, chủ động di rời tài sản cũng như là di rời tài sản cũng như là con người lên cái khu vực cao.
Trước diễn biến phức tạp về thời tiết như hiện nay, đòi hỏi cơ quan chức năng.
Cần nhiều phương án hiệu quả hơn nữa từ công tác cảnh báo, dự báo.
Túc trực trong điều kiện mưa lũ, bám sát địa bàn để có thể giúp đỡ người dân tránh trú.
Di chuyển người và tài sản đến nơi an toàn.
Đồng thời rất cần sự tự cảnh giác chủ động của người dân trong công tác phòng chống thiên tai.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt 2 tỷ đồng.
Đối tượng Nguyễn Phương Thanh, trú tại thành phố Bạc Liêu, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bạc Liêu ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, khoảng cuối tháng 5 năm 2021.
Nguyễn Phương Thanh đã thuê người đóng giả làm chồng mình để ký hợp đồng ủy quyền.
Rồi làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để thế chấp thửa đất 470 m hai thuộc khóm Trà Kha.
Phường 8 thành phố Bạc Liêu cho một người đàn ông trú cùng địa phương với giá là 700 triệu đồng.
Sau đó đối tượng Thanh tiếp tục dùng giấy tờ đất giả để đem cầm thửa đất nêu trên cho một người khác.
Với giá là 2 tỷ đồng và lãi suất 2% một tháng.
Tuy nhiên, sau khi đưa tiền đầy đủ cho Thanh, bị hại phát hiện giấy tờ đất là giả.
Nên trình báo cơ quan công an.
Qua làm việc, đối tượng Nguyễn Phương Thanh đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Đồng thời cơ quan công an cũng xác minh được thực tế vợ chồng Thanh đã ly dị từ lâu.
Và cả hai đã bán thửa đất 470 m hai đó cho một người khác.
Thời gian qua, khi mà hàng loạt vụ trộm cắp xảy ra trên địa bàn đã khiến cho người dân thành phố Đà Nẵng bất an.
Nhất là khi những vụ trộm thường nhằm vào nơi ở của học sinh, sinh viên, lao động nghèo phải đi thuê trọ.
Nhanh chóng tìm và phát hiện.
Được đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cắp đã khiến cho người dân giải tỏa được sự khúc mắc.
Và có thêm bài học cảnh giác cho riêng mình. Phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Phố Đà Nẵng là địa bàn có nhiều khu nhà trọ. Đối tượng đã lợi dụng sơ hở của người dân để trộm cắp tài sản. Lạc sạc như thế mà thường xuyên xảy ra thì không mất chi trầm trọng lắm, nhưng ví dụ như mất những cái đơn giản là laptop, di động hoặc là bút giấy thôi thì làm cho dân có nhiều một cái hoang mang rất là lớn. Nhiều nhà trọ nó.
Trú tại Thái Nguyên về việc nghi vấn có một phụ nữ lừa đảo qua mạng.
Tiến hành điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Ngọc Bích, sinh năm 1989.
Trú tại xã Tân Hội, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và vụ việc tiếp tục cảnh báo về các rủi ro trong giao dịch thương mại điện tử cũng như là giao dịch online.
Tại cơ quan công an, Bích khai nhận do cần tiền để trả nợ.
Cho nên đã nảy sinh ý định lừa đảo những người bán hàng qua mạng internet.
Để thực hiện hành vi cũng như tạo lòng tin với các shop bán hàng.
Bích đã lên mạng thuê người chỉnh sửa ảnh, tạo các hóa đơn chuyển khoản ngân hàng giả.
Với giá 50.000 đồng để gửi cho shop đang bán mặt hàng mà Bích cần mua.
Theo đơn trình báo của bị hại, cơ quan công an đã làm rõ.
Từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 9, Bích đã đặt 4 đơn hàng của một cửa hàng mua máy lọc khí.
máy xấy tóc cùng nhiều loại dầu gội với tổng giá trị hơn 113 triệu đồng.
Sau mỗi lần đặt hàng, để tạo lòng tin, Bích đều gửi hình ảnh chuyển tiền thành công.
Nên chủ shop tin tưởng chuyển hàng cho Bích.
Toàn bộ số tài sản lấy được, đối tượng đem bán được gần 70 triệu đồng.
Sau đó dùng vào mục đích tiêu xài cá nhân. Vụ.
Vụ việc đang tiếp tục được đội điều tra tổng hợp công an quận Nam Từ Liêm tiến hành điều tra mở rộng.
Vừa ra tù không lâu về tội.
Cướp và trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Bá Thiện lại tiếp tục đi vào vết xe đổ.
Khi ngang nhiên vào một cửa hàng đồng hồ quậy phá, hành hung chủ cửa hàng và ra tay cướp tài sản.
Chỉ sau 48 giờ gây án, đối tượng Thiện đã bị cơ quan công an huyện Nghi Lộc bắt giữ.
Vào ngày 11 tháng 10, đối tượng Nguyễn Bá Thiện đã bịt khẩu trang kín mặt đi vào cửa hàng đồng hồ.
Chửi bới, quậy phá và có hành vi hành hung chủ cửa hàng.
Sau đó đối tượng yêu cầu chủ cửa hàng phải tặng mình hai chiếc đồng hồ, sau đó cầm lên xe bỏ đi.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế ma túy công an huyện Nghi Lộc.
Đã phối hợp với công an các xã Nghi Thái, Nghi Phong điều tra làm rõ, bắt giữ đối tượng Nguyễn Bá Thiện.
Sinh năm 1988, trú tại xóm 8 xã Nghi Phong. Tang vật thu giữ là hai chiếc đồng hồ và một chiếc xe máy.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng đã thành khẩn khai báo hành vi phạm tội của mình.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghi Lộc đã tạm giữ hình sự đối tượng, tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau gần 3 tháng ngưng hoạt động do ảnh hưởng của dịch Covid-19, hôm qua tỉnh Kiên Giang đã cho hoạt động vận tải hành khách.
Tuyến từ đất liền ra đảo Phú Quốc và các đảo khác chính thức bắt đầu khởi hành.
Bảo đảm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo hướng dẫn thí điểm tổ chức hoạt động vận tải hành khách nội tỉnh của Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Để bảo đảm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 đối với hoạt động vận tải tuyến từ bờ ra đảo.
Vận tải hành khách ven biển, quanh các đảo, các phương tiện chở không quá 50% số ghế và phải giãn cách chỗ ngồi trên phương tiện.
Thời gian thực hiện thí điểm từ ngày 15 đến hết ngày 25 tháng 10 năm 2021.
Đối với hành khách đi tàu phải xuất trình đủ các loại giấy tờ có liên quan.
Hành khách đi tàu cao tốc từ đất liền ra đảo và ngược lại phải tiêm đủ hai liều vaccine phòng covid mười chín.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng, có kết quả xét nghiệm sars cov hai âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên phương tiện.
Đồng thời phải tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế.